hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Của nạn nhân chở thi thể và con dao gây án đi giấu. Sau đó, đối tượng lấy 500.000 đồng và sợi dây chuyền, xe máy của nạn nhân. Trên đường tẩu thoát, khi đến khu vực xã Vĩnh Châu, sợ bị phát hiện, Nghĩa đã đẩy chiếc xe máy của Minh xuống kênh, rồi đem sợi dây chuyền cướp được đi bán được gần 35 triệu đồng lấy tiền chơi điện tử. Đến sáng ngày 24 tháng 3, Công an thành phố Châu Đốc đã bắt giữ được Nghĩa và thu hồi tang vật cùng con dao gây án. Hiện vụ việc đã được bàn giao cho Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra. Bức xúc về việc bị đăng tin và hình ảnh lên nhóm kín, phàn nàn về việc làm vệ sinh không sạch, sợ bị mất việc, Phạm Quốc Duy, trú tại huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng đã nuôi ý định giết người rồi tự sát. Với tội danh giết người, vào chiều ngày hôm qua, Duy đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng tuyên phạt 14 năm tù giam. Duy là nhân viên hợp đồng của cửa hàng Bách Hóa Xanh tại xã Ninh Gia, huyện Đức Trọng, được phân công đứng tại quầy sơ chế và vệ sinh khu vực tủ thịt. Khuya ngày 10 tháng 10 năm 2020, thấy chị Phan Thị Quyên là trợ lý của cửa hàng đăng lên nhóm kín của nhân viên, phàn nàn về việc Duy làm vệ sinh không sạch, yêu cầu phải viết kiểm điểm. Bức xúc vì chuyện này, Duy đã nhắn tin rồi hẹn gặp chị Quyên để nói chuyện. Trước khi gặp chị Quyên, Duy đã tìm mua một con dao, mục đích là nếu chị Quyên không giải thích rõ ràng, Duy sẽ giết người rồi tự sát. Trưa ngày 11 tháng 10, tại nhà kho của cửa hàng, Duy đã dùng dao đâm 22 nhát vào vùng cằm, ngực, cổ, bụng, tay chân, trong đó có vết thương xuyên thủng dạ dày, tràn khí, tràn máu màng phổi. Rất may chị Quyên bảo toàn được tính mạng. Tại phiên tòa, Duy đã thành khẩn khai báo, bị hại yêu cầu Duy phải bồi thường trên 200 triệu đồng chi phí điều trị vết thương, tiền tổn thất tinh thần. Nhận định Duy phạm tội liều lĩnh, cố tình tước đoạt mạng sống của nạn nhân, việc nạn nhân không tử vong là may mắn. Do vậy, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Duy 14 năm tù giam về tội giết người và buộc Duy phải bồi thường số tiền cho bị hại theo yêu cầu. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long cho biết đã hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn

đội cảnh sát đã đưa ra một bản tin về vụ cháy
Các đối tượng chụp ảnh, quay video, nếu đến thời hạn không trả đủ tiền lãi và gốc thì các đối tượng sẽ chửi bới, đe dọa bằng nhiều cách để khủng bố tinh thần, làm cho người vay lo sợ nên sẽ tiếp tục vay để lấy tiền trả lãi. Khám xét nhà các đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ nhiều tài liệu giấy tờ có liên quan đến việc cho vay nặng lãi. Cho đến trưa nay, ngày 25 tháng 3, Công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phong tỏa hiện trường điều tra làm rõ vụ cháy tại căn nhà cấp 4 trên đường Phạm Thế Hiển, phường 4, quận 8, khiến cho hai vợ chồng và một đứa con gái 3 tuổi tử vong. Vào khoảng 4 giờ sáng nay, người dân phát hiện đám cháy phát ra từ căn nhà cấp 4 ở đường Phạm Thế Hiển, phường 4, quận 8 nên hô hoán dập lửa. Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an quận 8 đã điều 6 xe chữa cháy chuyên dụng và 20 cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường triển khai chữa cháy.
Đến khoảng 5 giờ, đám cháy được khống chế. Mọi người phát hiện trong hiện trường có 3 thi thể, gồm hai vợ chồng và một bé gái 3 tuổi.
Sau khi kết thúc điều tra hiện trường, thi thể ba nạn nhân được chuyển về bệnh viện để khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ nguyên nhân.
Ba nạn nhân được xác định là Lê Nguyễn Hoàng Huy, sinh năm 1990, quê Khánh Hòa, Nguyễn Thị Thanh Thương, sinh năm 1989, vợ anh Huy, quê Khánh Hòa và cháu Lê Nguyễn Tuệ Mẫn, sinh năm 2008, con của anh Huy.
Thưa quý vị và các bạn, không khó để chúng ta bắt gặp những cơ sở thu mua phế liệu hoạt động tự phát, tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ trong các khu dân cư.
Thế nhưng trong suốt một thời gian dài, có rất nhiều vướng mắc trong việc quản lý loại hình kinh doanh này.
Thực tế cho thấy hầu hết các cơ sở này đều không đảm bảo điều kiện kinh doanh, không tuân thủ các quy định về an toàn phòng cháy, chữa cháy, vệ sinh môi trường.
Trong đó nguy hiểm nhất là việc các cơ sở này thu mua các vỏ bom mìn phế liệu sau chiến tranh.
Do đó chỉ cần một sơ suất rất nhỏ, cháy nổ có thể xảy ra bất cứ lúc nào, gây ảnh hưởng lớn đến tính mạng và tài sản của nhân dân.
Bằng mắt thường thôi cũng dễ dàng nhận thấy tính chất nguy hiểm về cháy nổ tại những cơ sở thu mua phế liệu như thế này.
Bình chữa cháy là thứ duy nhất được trang bị.
Phế liệu thì chất đống. Trong diện tích chật hẹp, chủ cơ sở cũng tận dụng để làm nơi sinh hoạt.
Các hoạt động đun nấu, thắp hương thờ cúng gây nguy hiểm thường trực.
Anh phải rà soát lại toàn bộ tất cả những cái ổ cắm điện ở bên trong cơ sở.
Là phải cách các cái vật dụng dễ cháy khác là tối thiểu 0,5 mét.
Cái thứ hai đó là cái việc là nấu nướng ở bên trong.
Cơ sở. Đấy, cái này thì là mình phải tuyệt đối là không được sử dụng ngọn lửa trần bên trong cơ sở. Đấy, để đảm bảo an toàn về phòng cháy cháy.
Gia đình chị Vũ Thị Thủy ở phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, kinh doanh thu mua phế liệu từ 3 năm nay.
Hơn 100 mét vuông nhà xưởng tạm bợ này vừa là chỗ kinh doanh, tập kết phế liệu, vừa là nơi sinh hoạt chính của gia đình.
Cũng giống như rất nhiều điểm thu mua phế liệu khác, mặc dù nguy cơ cháy nổ thường trực.
Nhưng cơ sở cũng không hoàn toàn có lối thoát nạn thứ hai.
Cùng với đó là rất nhiều những quy định an toàn về phòng cháy chữa cháy bị bỏ qua.

Sang khu bên cạnh thì tốt nhất là để an toàn cho vấn đề về con người ở đây thì tốt nhất là mình nên bố trí cái lối thoát nạn thứ hai. Hôm nay thì các anh ấy.
Chỉ dẫn ra cho tôi một số cái điểm cần phải khắc phục.
Thứ nhất là phải tạo điểm thoát.
Cho con người mình. Thứ hai là sẽ khắc phục điện an toàn hơn.
Mới đây, Chính phủ đã ký ban hành Nghị định số 136/2020 NDCP.
Quy định chi tiết về một số điều và biện pháp thi hành luật phòng cháy chữa cháy.
Và luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật phòng cháy chữa cháy.
Trong đó lần đầu tiên quy định danh mục cơ sở do Ủy ban nhân dân cấp xã quản lý.
Với điểm mới này, những cơ sở nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh hàng hóa, chất dễ cháy của hộ gia đình có tổng diện tích sản xuất kinh doanh dưới 300 m2.
Sẽ được đưa vào diện quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Và như vậy, vai trò trách nhiệm của chính quyền cơ sở sẽ phải nâng cao hơn.
Không để xảy ra tình trạng nhìn thấy nguy cơ cháy nổ mà không kiểm tra, xử lý kịp thời.
Vào khoảng 23 giờ đêm qua, trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra vụ lật.
Xe chở công nhân khiến 5 người bị thương.
Theo đó, vào thời điểm trên, xe ô tô khách 52 chỗ ngồi do ông Nguyễn Văn Huy.
Trú tại thành phố Quảng Ngãi điều khiển chở công nhân từ Dung Quất về Quảng Ngãi.
Đến km 1054 430 quốc lộ 1, đoạn qua phường Trương Quang Trọng thì bị mất lái, tông vào giải phân cách, lật xe.
Hậu quả 5 công nhân bị thương được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng với tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Huỳnh Văn Lên, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Thạnh A, xã Phú Thuận A, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp, có sẹo chấm ở đầu lông mày phải.
Đối tượng Nguyễn Văn Khánh Linh, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Hòa Thượng, xã Thường Thới Hậu A, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, có sẹo thẳng dài 1 cm, cao 2 cm, trên sau đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Nguyễn Hoàng Như, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại ấp Long Châu, xã Long Khánh B, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, có nốt ruồi cách 0,3 cm trên trước đầu lông mày trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.